Chất lượng lại ẩn chứa nhiều nguy cơ và không có giấy tờ chứng từ liên quan. Nhiều cửa hàng bán hàng đông lạnh đã chuyển qua hình thức ship hàng thay vì bán tại xưởng. Thì bên em không cho khách lạ tới kho đâu chị ơi. Nếu mà chị muốn dùng thử thì em sẽ gửi cho chị mấy cân để qua chị dùng thử. Vâng, dạo này cuối năm đó chị. Nhiều vấn đề lắm cho nên bên em không cho người lạ tới kho xem hàng chị. Bên em chỉ có hóa đơn xuất kho thôi chứ không có hóa đơn đỏ đấy. Nhưng mà hàng này không có giấy tờ ạ? Dạ đúng rồi chị. Và đây là những gì chúng tôi nhận được khi chấp nhận những kg sườn heo đông lạnh qua shipper. Sẽ thật khó để có thể biết được khi nào những kg sườn này sẽ trở thành món sườn sụn thơm giòn trong những cửa hàng ăn hay món yêu thích được order trong các quán lẩu. Trong lúc mà cái nhu cầu nó khan hiếm như thế, anh sẽ nhập những loại thịt lợn gần quá đát, phải nói thẳng như vậy, chứ không hết đát là không được, với hải quan cho gần hết đát, giá rất là rẻ thì anh đưa vào để anh bán với một cái giá mà theo tôi nghĩ là cũng không thể cạnh tranh được với cái giá, hầu như là không thể cạnh tranh giá thịt lợn tươi sống được.
Thêm phụ gia và các chế phẩm từ thịt lợn, độn thêm các hợp chất trong quá trình sản xuất hay sử dụng các loại thịt lợn đông lạnh nhập khẩu kém chất lượng là chiêu trò để nhiều thương lái đối phó, thậm chí là trục lợi trong bão giá.
Điều này không những gây cạnh tranh, ảnh hưởng đến các cơ sở sản xuất chân chính, mà còn là mối họa mất an toàn với người tiêu dùng.
Để đảm bảo an toàn khi mua và sử dụng các sản phẩm, chế phẩm từ thịt lợn.
Cần chú ý.
Mua hàng tại những địa chỉ tin cậy, uy tín.
Hạn chế ăn những sản phẩm, chế phẩm chế biến sẵn.
Cảnh giác với các thực phẩm giá rẻ.
Không sử dụng các sản phẩm thịt đông lạnh quá lâu, không rõ nguồn gốc chất lượng để chế biến món ăn.
hạn chế ăn ngoài hàng quán để đảm bảo an toàn vệ sinh